Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì cuộc họp về phê duyệt.
Đề án tổng thể sắp xếp tổ chức lại các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế giai đoạn
Đề án tổng thể sắp xếp tổ chức lại các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế giai đoạn 2023-2030 với mục tiêu.
Sắp xếp, tổ chức lại bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế theo hướng giảm đầu mối quản lý trực tiếp.
Phù hợp với quy hoạch mạng lưới cơ sở quốc gia và tình hình thực tiễn.
Đề án xây dựng 3 phương án sắp xếp tổ chức gồm: Phương án 1, Bộ Y tế giữ nguyên bệnh viện đạt tiêu chí đầu ngành.
Chăm sóc bảo vệ sức khỏe cán bộ, bảo đảm các nhiệm vụ an ninh y tế, chăm sóc sức khỏe nhân dân vùng trọng điểm.
Phương án 2, Bộ chuyển các bệnh viện không đáp ứng tiêu chí đầu ngành, không thực hiện các nhiệm vụ thuộc phương án 1 về địa phương quản lý.
Phương án 3, tổ chức lại, sáp nhập với bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, hình thành chuỗi bệnh viện hoặc chuyển thành bệnh viện thực hành trực thuộc trường Đại học Y Dược.
Về lộ trình thực hiện, đến năm 2025, Bộ Y tế tiếp tục quản lý trực tiếp 30 bệnh viện, bàn giao nguyên trạng Bệnh viện 74 Trung ương về Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc quản lý.
Tổ chức lại Bệnh viện 71 Trung ương và Bệnh viện Điều dưỡng Phục hồi chức năng Trung ương có cơ sở tại Thanh Hóa thành bệnh viện thực hành của Trường Đại học Y Hà Nội. Giai đoạn.
2026-2030 tiếp tục nghiên cứu, đánh giá mô hình chuỗi bệnh viện và bệnh viện thực hành để sắp xếp, tổ chức lại một số bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế về địa phương hoặc thành cơ sở 2, 3 hoặc bệnh viện thuộc trường Đại học Y Dược.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đề nghị Bộ Y tế và các bộ ngành địa phương tiếp tục có thêm những đánh giá thực tiễn khi đề án thực hiện, bảo đảm tinh thần, sắp xếp tổ chức lại để bảo đảm tốt hơn, chất lượng hơn trong chăm sóc sức khỏe nhân dân.